Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chuyên mục hôm nay, sau một hỏi đáp, trả lời đơn thư bạn xem truyền hình là mục theo dấu thư bạn xem truyền hình với phóng sự quản lý và sử dụng hiệu quả nhà văn hóa cấp phường.
Sau đây là nội dung chi tiết.